Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, không phải chờ đến vụ AVG, lâu nay dư luận xã hội rất bức xúc về việc mua bán tài sản công.
Dường như đang được thực hiện theo một công thức rất lạ, đó là mua thì đắt, bán thì lại rẻ.
Nhiều vụ việc được phát hiện có sai phạm và đã bị xử lý, tuy nhiên không phải vụ việc nào cũng có thể thu hồi được số tiền thất thoát cả nhiều nghìn tỷ đồng.
Như vụ Mobile Phone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Rõ ràng là qua những vụ việc như vậy thì ngân sách nhà nước đã bị thiệt hại rất lớn, làm giảm đáng kể nguồn lực phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vậy nguyên nhân của tình trạng trên là gì và đâu là giải pháp để tăng cường phòng chống tham nhũng trong những khâu mua đắt bán rẻ như vậy?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Một ụ nổi nhìn đã thấy cũ nát, hư hỏng nặng, vẫn được Dương Chí Dũng và đồng bọn mua với giá hơn 500 tỷ đồng.
Trong khi đó, dù có giá trị tài sản, đất đai.
Ước nhiều nghìn tỷ đồng. Cảng Quy Nhơn lại chỉ được bán với giá hơn 400 tỷ đồng.
Vụ việc này đến nay đang chờ kết luận thanh tra.
Hai vụ việc trên chỉ là điển hình cho nhiều thương vụ mua đắt bán rẻ khác đã xảy ra, gây nghi ngờ và bức xúc trong dư luận.
Một lỗ hổng lớn được nhắc đến nhiều chính là cơ chế hoạt động và trách nhiệm của hội đồng định giá.
Hội đồng đó thì phần lớn lại chính là những người có liên quan đến các cái lợi ích.
Có thể là chính là cái người chủ của doanh nghiệp đó.
Có thể là chính là các cái cô.
Cơ phòng ban chức năng, các cái vụ chức năng, các đơn vị chức năng lại có liên quan đến cái việc là ảnh hưởng đến lợi ích của cái quyết định đó.
Và như vậy thì cái hội đồng rất dễ dàng sẽ tạo ra một cái sự thỏa thuận.
Thỏa thuận này nó mang tính chất mang lợi ích cho cái nhóm đó.
Và cái yếu tố về lợi ích nhóm được đội lốt đằng sau các hội đồng hiện nay tôi cho rằng là cũng tương đối là phổ biến.
Giá trị của một doanh nghiệp bị định giá thấp để được mua rẻ.
Còn bởi việc quản lý đất đai khi và sau khi cổ phần hóa có nhiều thiếu sót.
Như việc áp dụng bảng giá đất chưa phản ánh đúng giá trị thực.
Không tính hoặc tính thiếu giá trị quyền sử dụng đất vào giá trị doanh nghiệp.
Bên cạnh đó là nhiều tiểu xảo trong việc thực hiện công khai thông tin theo quy định của luật đấu thầu.
Dẫn đến công khai mà như không công khai.
Công khai nhưng không ai biết.
Quy định là công khai trên một cái báo của địa phương.
Thì người ta sẽ tìm ra cái báo nào mà ít người đọc nhất.
Cái số lượng phát bản có ít nhất.
Thậm chí là có khi người ta đăng báo xong.
Có khi nó mua toàn bộ những cái báo đó.
Và không phát hành ra bên ngoài.
Và như vậy thì lưu vào trong hồ sơ thì vẫn có cái báo đó được xuất hiện.
Nhưng mà trên thực tế thì không ai biết.
Hoặc là người ta có thể đang đưa ra ở trên một cái trang thông tin.
Mà có khi rất là khó có thể nhìn thấy.
Điểm qua một số lỗ hổng để thấy không luật pháp nào có thể che chắn hết mọi kẽ hở.
Nếu những người thực thi cố tình nghĩ trăm phương ngàn kế nhằm trục lợi.
Vì vậy, việc xây dựng một cơ chế để không thể tham nhũng từ nay đến hết nhiệm kỳ.
Theo chỉ đạo của Tổng Bí.
Thư Nguyễn Phú Trọng cần được các cơ quan có trách nhiệm cấp bách nghiên cứu triển khai.
Ví dụ như là bây giờ thoái vốn khỏi một cái doanh nghiệp thuộc Bộ Giao thông.
Thì thay vì Bộ Giao thông sẽ lập ra một cái ban để một cái ban hoặc là một cái cơ quan.
Để tổ chức đấu thầu hoặc là bán vốn.
Thì lên chuyển cho một cái cơ quan độc lập làm ngoài cái bộ ban ngành đó.
Và cái cơ quan đấy sẽ đại diện cho cái phần vốn nhà nước để tổ chức bán.
Thì nó không có cái.
Cái xung đột lợi ích và nó không có cái lợi ích nhóm.
Bởi vì sẽ khó trong cái việc là có cái sự móc ngoặc như thế.
Bên cạnh đó thì chúng ta cần phải có các biện pháp.
Ví dụ như là thuê những đơn vị định giá độc lập mà có uy tín trên thị trường quốc tế.
Và những đơn vị tư vấn mà có thương hiệu trên thị trường quốc tế.
Thì những cái đơn vị đó họ sẽ rất là cẩn trọng trong cái việc là tư vấn.
Bởi vì họ không phải vì một cái vụ việc, một cái deal này.
Mà họ có thể là làm sai và ảnh hưởng đến cái thương hiệu toàn cầu của họ.
Tất cả những vấn đề liên quan đến quản lý tài sản nhà nước.
Mua bán tài sản nhà nước, thanh tra kiểm toán đều phải công khai.
Cái kết quả đó cho tất cả mọi người được biết.
Và công khai ở đây không phải là công khai trong một thời gian ngắn.
Và công khai phải là công khai lâu dài, công khai liên tục từ khi bắt đầu xảy ra sự việc.
Cho đến hết cái thời hạn mà những cái hồ sơ này phải lưu trữ.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh từng căn dặn kiểm soát khéo bao nhiêu.
Khuyết điểm lòi ra hết.
Hơn nữa, kiểm tra khéo, về sau khuyết điểm nhất định bớt đi.
Như vậy, cùng với công tác ngăn ngừa thì công tác kiểm tra giám sát thường xuyên.
Bên cạnh đó là việc quy trách nhiệm tới cùng đến từng đơn vị cá nhân phụ trách.
Cần phải đặc biệt coi trọng.
Phải rà soát lại cán bộ.
Cán bộ mà tốt thì quy định thực hiện sẽ được nghiêm.
Tôi nghĩ là cái hội nghị Trung ương 7 vừa rồi.
Của Đảng.

Đã đưa ra các giải pháp rất là căn bản.
Đánh giá cán bộ là phải bằng thực chứng.
Tức là dựa vào cái năng lực và cái kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Có như vậy thì anh mới giới thiệu với tập thể được.
Và giới thiệu tập thể rồi anh phải chịu trách nhiệm.
Nếu như người đó sai phạm thì anh phải chịu trách nhiệm liên đới.
Phải có một quy định rất chặt chẽ trong việc quy định trách nhiệm.
Của mỗi một người khi tham gia vào cái quá trình ra quyết định.
Đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu.

Cái quyết định đó được ban hành.
Nhưng mà sau này sẽ xảy ra một cái hậu quả nào đó.
Thì quay trở lại những người ban hành và những người có vai trò.
Trong việc đưa ra các ý kiến để có quyết định đó.
Đều phải gánh chịu trách nhiệm hậu quả.
Liên quan với các quyết định về tài sản, tài chính công.
Thì sau khi thực hiện đều phải yêu cầu có thanh tra, kiểm tra, kiểm toán.
Để kiểm soát lại xem cái quyết định đó nó khách quan hay không.
Và cái cơ quan thanh tra kiểm toán này.
Phải có trách nhiệm phát hiện kịp thời.
Chỉ ra những cái khuất tất trong các quyết định đó.
Tránh tình trạng như thời gian vừa qua.
Rất nhiều những vụ việc thất thoát nó xảy ra từ rất nhiều năm.
Và những cán bộ cấp cao phải xử lý.
Nhưng thực tế trong quá trình thực hiện.
Thì đều đã có các cuộc thanh tra, đều có cuộc kiểm toán.
Nhưng mà không ai chỉ ra những cái sai đó.
Và vì không chỉ ra những cái sai ngay từ đầu.
Dẫn đến làm cho những người cán bộ này.
Cứ dấn sâu vào các con đường sai phạm.
Vừa qua, tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Quốc hội đã có báo cáo giám sát chuyên đề.
Về việc thực hiện chính sách, pháp luật về quản lý.
Sử dụng vốn, tài sản nhà nước tại doanh nghiệp.
Và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Chính từ đây, nhiều sai phạm, nhiều vấn đề khuất tất.
Trong việc mua đắt bán rẻ đã được đưa ra ánh sáng.
Và xử lý nghiêm khắc.
Các đại biểu Quốc hội thiết tha mong muốn.
Để việc giám sát được thường xuyên liên tục.
Thì vai trò giám sát của nhân dân.
Cần được tiếp tục phát huy mạnh mẽ hơn nữa.
Những thông tin quý báu của nhân dân.
Sẽ là những cơ sở quan trọng.
Để các đại biểu Quốc hội thực hiện quyền giám sát cá nhân của mình.
Yêu cầu các cơ quan chức năng kiểm tra.
Xử lý và có câu trả lời lại đến nhân dân.